Đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay ở khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Lượng mưa tính từ 19 h ngày 14 tháng 10 cho tới 3 giờ sáng ngày hôm nay có nơi trên 120 mm như Lộc Tiến Thừa Thiên Huế 165,6 mm.
Hòa Sơn Đà Nẵng với lượng mưa là 172,2 mm, Giao Thủy Quảng Nam là 122,8 mm.
Ngoài ra trong ngày và đêm ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ và các nơi khác ở Nam Trung Bộ.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Thời gian mưa rông tập trung vào chiều và đêm. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét.
Khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng cấp 4, Quảng Nam cấp 3, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi cấp 2, Hà Tĩnh, Bình Định cấp 1.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng các diện tích lúa hoa màu tại các khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ra ngập úng tại các đô thị.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Chiều tối ngày hôm qua, triều cường dâng cao khiến cho một đoạn quốc lộ 1 từ cầu Bình Điền đến nút giao thông Bình Thuận, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bị ngập úng.
Giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn và để người dân đi lại ổn định, cảnh sát giao thông đã lội nước điều tiết giải tỏa.
Giao thông qua khu vực để tránh việc ùn tắc.
Nhiều cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Túc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh đã lội nước điều tiết giao thông.
Chiều cường dâng cao đã gây ngập úng khoảng 1 km đoạn đường quốc lộ 1 khu vực Bình Chánh.
Thời điểm này là cao điểm tan tầm nên phương tiện đông đúc di chuyển khó khăn khiến nguy cơ ủn tắc.
Các chiến sĩ trực làm nhiệm vụ lội nước, hỗ trợ đẩy xe chở người dân, điều tiết các phương tiện đi theo hướng dẫn để tránh chen lấn gây ùn tắc, ngăn chặn tình trạng mạnh ai nấy đi, nhất là các phương tiện ô tô chạy ẩu, làm cho sóng nước tràn vào xe hai bánh gây chết máy hoặc là khiến các xe bị ngã.